Phiên tòa xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm trong vụ án tập đoàn dầu khí PVN mất 800 tỷ đồng.
Khi đầu tư vào ngân hàng Ocean Bank, tiếp tục với phần tham gia xét hỏi của các luật sư.
Tại phiên tòa, cựu Tổng Giám đốc Ocean Bank Nguyễn Xuân Sơn khai nhận đã chi hàng chục tỷ đồng mỗi năm.
Cho ông Ninh Văn Quỳnh, kế toán trưởng của PVN để cảm ơn các lãnh đạo.
Khai trước tòa, bị cáo Đinh La Thăng cho rằng Chủ tịch Hội đồng Quản trị có trách nhiệm nhận và hoàn trả vốn.
Tất cả các khoản đầu tư đều có hiệu quả, bảo toàn và phát triển, nhưng thời điểm tháng 11 năm 2011.
Ông không còn ở PVN nên trách nhiệm này thuộc về PVN.
Bị cáo Đinh La Thăng khai rằng ông đã ký quyết định có nội dung thống nhất báo cáo Thủ tướng.
Mua cổ phần của Ocean Bank và nghị quyết này chỉ có giá trị khi chính phủ đồng ý.
thực tế ông đã ký quyết định có nội dung thống nhất báo cáo thủ tướng mua cổ phần của ocean bank

Tuy nhiên, theo đại diện Viện Kiểm sát, về bản chất đây là nghị quyết đầu tư để PVN góp vốn vào Ocean Bank.
Cụ thể ngày 1 tháng 10 năm 2008, bị cáo Đinh La Thăng đã ký ban hành.
Trong khi sau đó Thủ tướng mới có ý kiến về nghị quyết.
Vẫn tại phiên tòa hôm nay, bị cáo Hà Văn Thắm cho rằng việc Ngân hàng Nhà nước dùng báo cáo kiểm toán.
Để mua lại Ocean Bank với giá 0 đồng là sai.
Theo ông Thắm, báo cáo kiểm toán kết luận Ocean.
Bank có 14.000 tỷ đồng nợ xấu được đánh giá bằng không.
Bị cáo đề xuất với hội đồng xét xử cho phép các cổ đông, trong đó có PVN.
Được nhận lại những phần ngân hàng nhà nước và kiểm toán đánh giá bằng không.
Để đem bán bù cho phần thiệt hại, kể cả 800 tỷ của PVN.
Kết luận thanh tra Ngân hàng Nhà nước Hà Nội kết luận Ocean Bank có khoản nợ xấu 14.000 tỷ đồng.
Nhưng chỉ 13 ngày sau khi văn bản đó được ký xong.
Ocean Bank đã có văn bản báo cáo thống đốc.
Đã thu lại được 8 tỷ đồng.
Tiếp tục phiên xét xử, đại diện của Bộ Tài chính.
Ngân hàng Nhà nước được mời lên trả lời câu hỏi của luật sư.
Nhưng cả hai đại diện không trả lời các câu hỏi liên quan đến việc góp vốn của PVN vào Ocean Bank.
Việc ngân hàng nhà nước mua lại Ocean Bank giá 0 đồng.
Và sẽ phúc đáp sau khi rà soát văn bản, nghiên cứu tài liệu liên quan.
Ngày mai 22 tháng 3, phiên tòa tiếp tục làm việc.